Và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân và bây giờ sẽ là thời lượng dành cho bản tin 113 online. Biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển tới quý vị những thông tin cập nhật nhất về tình hình an ninh trật tự trên cả nước đến thời điểm này. Xin mời chị Đinh Hạnh. Xin chào và cảm ơn biên tập viên Bích Liên và anh Vũ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lọc hóa dầu Bình Sơn BSR và Ngân hàng Đại dương Ocean Bank.
Vụ án thuộc diện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Căn cứ kết quả điều tra vụ án, vào ngày hôm qua, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định.
Khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Nguyễn Hoài Giang, Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lọc hóa dầu Bình Sơn.
Và Phạm Xuân Quang, kế toán trưởng công ty về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung làm rõ hành vi của bị can Nguyễn Hoài Giang, Phạm Xuân Quang.
Và mở rộng điều tra đối với những đối tượng có liên quan, thu hồi tài sản cho nhà nước.
Trong ngày hôm qua, Công an huyện Sốp Cộp và Công an huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La đã phát hiện bắt giữ hai vụ tàng trữ vận chuyển trái phép chất ma túy.
Bắt giữ ba đối tượng cùng số lượng lớn ma túy.
Vào ngày hôm qua, Công an huyện Sốp Cộp phối hợp với đồn biên phòng Nậm Lạnh đã bắt quả tang đối tượng Vừ A Páo sinh năm 1963.
Trú tại cụm Nà Nong, xã Bản Phòng, xã Nậm Lạnh, huyện Sốp Cộp về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 4 bánh heroin.
Tiến hành khám xét chỗ ở của các đối tượng, Vừ A Páo đã phát hiện thu giữ một bánh heroin, 140 viên ma túy tổng hợp và 150 triệu đồng.
Tiếp đó, vào lúc 19 h 30 phút tối qua, Công an huyện Quỳnh Nhai đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng là Sùng A Lù Sinh, sinh năm 1999.
Và Sùng A Tùng, sinh năm 2003, cùng chú tại xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Hai cái điện thoại này của mày cả à? Hai tao.
Tăng vật thu giữ là 200 g heroin.
Một số video clip tưởng như là trò chơi sáng tạo trên mạng, thực chất lại hướng dẫn cách chế tạo ra nhiều công cụ sát thương như là bom xăng, súng tự chế.
Và bằng cách thức này, một đối tượng đã tự chế súng bắn cồn, sau đó đem đi bắn vào nhà một người dân trên địa bàn ấp Nhơn An, xã Nhơn Thạnh, thành phố Bến Tre.
Vụ việc xảy ra vào đêm ngày 9 tháng 5 và đối tượng đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Do mâu thuẫn cá nhân nên Lê Thành Long sinh năm 1979, chú thành phố Bến Tre đã dùng súng bắn cồn bắn vào nhà của chị Lạc Ngọc Chiêu cùng chú tại địa phương.
Sau khi sự việc xảy ra, lực lượng cảnh sát 113 đã đến hiện trường lập biên bản, tạm giữ một cây súng bắn cồn tự chế và 32 viên đạn bi bằng sắt.
Bước đầu đối tượng khai nhận súng bắn cồn trên là do học trên mạng rồi tự làm để sử dụng.
Tuổi, ngang nhiên giao bán công khai trên mạng xã hội Facebook. 40 chiếc đao, dao, kiếm, phớ, 10 gậy ba khúc, 18 đèn pin giật điện, 15 bình xịt hơi cay. Những chiếc đao, dao, phớ dài tới 60 cm, đèn pin trích điện với độ siêu sáng có thể làm lóa mắt người đối diện. Đáng sợ hơn, đèn pin trích điện còn có thể phát ra luồng điện lên đến 2.100 kV, đủ sức hạ gục một người khỏe mạnh. Tất cả số vũ khí công cụ hỗ trợ này được Trần Tiến Huy sinh năm 1990, trú tại xã Lộc Hòa, thành phố Nam Định giao bán công khai trên Facebook. Thậm chí còn có cả video giới thiệu về độ sắc bén của vũ khí.
Tại cơ quan công an, Trần Tiến Huy khai nhận từ tháng 11 năm 2017 bắt đầu mua các loại vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ của một người tên Hưng ở thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Sau đó Huy chụp ảnh đăng lên Facebook để giao bán.
Tôi mua số vũ khí này từ bên Trung Quốc. Tôi thường những nhập hàng về xong tôi sẽ chụp ảnh hoặc là quay clip xong rồi tôi đăng lên trên mạng.
Khách hàng cần mua thì sẽ liên hệ bằng số điện thoại hoặc là Facebook.
Thời gian vừa qua, mạng xã hội đã được các đối tượng lợi dụng triệt để vào mục đích phạm tội.
Chỉ bằng một vài thao tác tìm kiếm đơn giản là người mua có thể tìm được các trang giao bán vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ trên mạng xã hội.
Trên thực tế, các chợ vũ khí trên mạng vẫn hoạt động ngày càng biến tướng, đe dọa trực tiếp đến trật tự an toàn xã hội.
Mua bán được những cái vũ khí này, đao kiếm rồi công cụ hỗ trợ thì liên quan rất nhiều những cái hành vi đối tượng mua về để sử dụng vào những cái mục đích vi phạm pháp luật.
Ví dụ như có những hành vi cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Nhiều khả năng nữa là kể cả là về hành vi giết người nữa. Thế nên nó gây ra những tình hình rất là phức tạp.
Đối với những người dân là nghiêm cấm để sử dụng mạng Facebook.
Để giao bán, buôn mua bán cái loại vũ khí thô sơ và công cụ hỗ trợ.
Hiện việc điều tra về nguồn gốc số vũ khí, người mua, mục đích mua.
Đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nam Định tiếp tục xác minh làm rõ.
Bơm nước vào 140 con heo để tăng trọng lượng.
Và hành vi này của cơ sở thu mua heo ở huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa bị cơ quan chức năng bắt quả tang.
Thông tin trong cụm tin vắn.
Đang thực hiện hành vi bơm nước vào 140 con heo để tăng thêm trọng lượng.
Trước khi bán, tại cơ sở mua bán heo do bà Lương Thị Ngọc Thủy.
Ở ấp Bình Hòa, xã Xuân Phú, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai làm chủ.
Đã bị lực lượng công an bắt quả tang.
Theo khai nhận của chủ cơ sở, hàng ngày bà Thủy thu mua heo sống.
Tại một số trại heo ở khu vực huyện Xuân Lộc, Long Khánh, Trảng Bom.
Sau đó vận chuyển về cơ sở của mình, giao cho ông Huỳnh Thanh Sang và ông Nguyễn Minh Tuấn.
Thực hiện hành vi bơm nước vào heo và được chủ cơ sở trả tiền công là 500.000 mỗi ngày.
Đội quản lý thị trường số 2, Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Lạng Sơn.
Vừa phát hiện bắt giữ 200 kg nầm lợn hôi thối không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Khi đang được vận chuyển trên xe ô tô 7 chỗ do Nông Văn Viện là lái xe kiêm chủ hàng điều khiển.
Qua đấu tranh, Nông Văn Viện khai nhận đã mua toàn bộ số nầm lợn trên.
Của một số cư dân biên giới khu vực thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc về để bán kiếm lời.
Hiện nay lực lượng chức năng đã lập biên bản xử phạt.
Đồng thời buộc chủ hàng phải tự tiêu hủy toàn bộ lô hàng trên theo quy định của pháp luật.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin 113 online ngày hôm nay.
Và những diễn biến an ninh trật tự tại các địa phương sẽ luôn được chúng tôi cập nhật trong các bản tin tiếp theo trên INTV.
Còn bây giờ xin kính mời quý khán giả cùng tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Cùng với biên tập viên Bích Liên và anh Vũ. Vâng ạ, cảm ơn biên tập viên Đinh Hạnh về những thông tin vừa rồi. Cảm ơn chị. Chương trình.
chương trình an ninh toàn cảnh hôm nay sẽ được tiếp tục với tiềm mục lấy truy nã sáu x phụ nữ